Thưa quý vị, sáng nay tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Xung quanh nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực quản lý của ngành công an.
Trong đó một nội dung được các đại biểu quan tâm chính là về bảo vệ dữ liệu cá nhân trên không gian mạng.
Ngăn chặn các hành vi phạm tội trên không gian mạng.
Dữ liệu cá nhân bị lộ lọt hay được giao bán một cách công khai trong các hội nhóm trên không gian mạng.
Đó là một vấn đề nóng được nhiều đại biểu gửi đến Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng với đó là các giải pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Việc bảo vệ thông tin cá nhân đã được hiến pháp và pháp luật quy định.
Nhưng hiện nay tình trạng vi phạm rất phổ biến.
Tôi xin lấy đơn cử như các thông tin quảng bá sản phẩm đều dựa trên thông tin cá nhân.
Nhìn về quy mô.
Đó chỉ là của một chủ thể, nhưng xét về tổng thể, sự vi phạm là rất lớn.
Vậy Bộ trưởng có giải pháp gì đối với tình trạng này?
Thời gian qua thì công an các địa phương cũng đã triệt phá nhiều đường dây.
Mua bán thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn còn rất là nhiều đối tượng đang hoạt động nhưng mà chưa bị phát hiện xử lý.
Thì chúng tôi như vậy chúng tôi muốn đề nghị Bộ trưởng cho biết là.
Những cái giải pháp mà Bộ sẽ triển khai trong thời gian tới.
Để hạn chế cái tình trạng này thì Bộ Công an cũng đã triển khai.
Một số các cái giải pháp.
Giải pháp thứ nhất trước hết là phải xây dựng hoàn thiện cái hành lang pháp lý.
Về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Thì hiện nay thì chúng tôi cũng đang tiến hành các công việc này.
Nhưng mà cũng có gặp nhiều cái khó khăn.
Tiếp theo cái lộ trình thì chúng tôi cũng dự kiến năm 2000.
Thì sẽ nghiên cứu tham mưu cho Chính phủ để trình ra Quốc hội.
Sẽ ban hành cái luật bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chúng tôi thấy là trên thế giới đối xử đối phó với cái tình hình này.
Thì cũng đã rất nhiều nước.
Đã ban hành cái luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Mà chúng ta thì hiện nay mới là cái trong cái khuôn khổ cao nhất.
Theo luật về an ninh mạng.
Cái thứ hai là phải tăng cường cái tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân.
Trong bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Nhất là khi tham gia về môi trường mạng. Đấy.
Thứ ba là sẽ phải tích cực điều tra xử lý nghiêm các trường hợp.
Làm lộ lọt, rồi giao bán dữ liệu cá nhân theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết.
Thêm về cơ sở dữ liệu cá nhân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là tài nguyên của quốc gia phải được bảo đảm và tổ chức triển khai từ đầu rất nghiêm ngặt.
Thực hiện đúng các điều kiện về bảo đảm an ninh an toàn ở mức độ 4 của quốc gia.
Đồng thời, thực hiện nghiêm ngặt quy trình thu thập, cập nhật, bổ sung thông tin dân cư.
Cùng với sự phân cấp, phân quyền chặt chẽ từ trung ương tới các cơ sở.
Bên cạnh đó, thường xuyên tổ chức giám sát kỹ thuật chuyên biệt 24 trên 24.
Với hệ thống ngăn chặn việc tấn công, xâm nhập, lấy cắp dữ liệu.
Tiếp tục là các tin tức về an ninh trật tự.
Lái xe ô tô đuổi theo và lao xe làm tử vong hai người, bị thương một người.
Trần Xuân Hải, chú tại huyện Hoài Ân, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Tiếp tục điều tra về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 8, Trần Xuân Hải đã lái xe ô tô đuổi theo.
Và tông vào xe máy. Trên xe có ba người gồm Võ Phan Hoài Bảo, Nguyễn Quốc Việt.
Và Ngô Quang Linh cùng chú tại huyện Hoài Ân khi biết được nhóm này đến nhà vợ của mình.
Tại xã Ân Thạnh để giải quyết mâu thuẫn nợ nần. Hậu quả vụ việc trên khiến Bảo tử vong tại chỗ.
Việt tử vong tại trung tâm y tế huyện Hoài Ân, còn Linh bị thương.
Và theo điều tra ban đầu, mâu thuẫn xảy ra bắt nguồn từ việc Võ Phan Hoài Bảo nợ tiền.
Của vợ Trần Xuân Hải 900 đồng. Vợ của Hải đã nhiều lần đòi nợ nhưng Bảo không trả.
Sau đó, một người giúp việc của gia đình vợ Hải đã đăng lên Facebook về việc này.
Bực tức về sự việc trên, Bảo đã rủ Việt và Linh mang theo hai con dao độ chế đến nhà vợ của Hải.
Để nói chuyện và xảy ra vụ việc trên.
Cũng tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Ba đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em cùng chú tại huyện Vân Canh.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành.
Và trong khoảng thời gian này hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Hùng và người nhà ông Thành từng nhiều lần lên mạng xã hội đe dọa và xúc phạm lẫn nhau.
Sau đó Hùng đã nhờ Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành gây cháy nổ.
May mắn lúc này ông Thành kịp thời phát hiện và dập tắt đám cháy nên không gây thiệt hại gì về người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Lâm, 35 tuổi.
Tại tỉnh Quảng Nam từ tỉnh Lâm Đồng về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lâm bị bắt theo lệnh truy nã trước đó với tội danh bị khởi tố là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định năm 2017, Lâm là nhân viên ngân hàng nên quen biết với bị hại là khách hàng.
Thời điểm này Lâm có nhiều mối quan hệ với khách hàng.
Có nhu cầu vay vốn, đáo hạn ngân hàng, đáo hạn nợ xấu.
Lâm liên kết với bị hại thực hiện các dịch vụ này để kiếm tiền tranh lệch.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Lâm đã làm giả và sửa thông tin hợp đồng vay tiền.
Giấy thỏa thuận để chứa số tiền là gần 21 tỷ của bị hại và 15 người khác.
Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo và thừa nhận.
Đã nợ của nhiều người với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.
Sau thời gian trốn truy nã ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 9 tháng 8.
Hai đối tượng trốn truy nã nguy hiểm là Nguyễn Cường Nam và Bùi Công Tùng.
Cùng chú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã ra cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi cối gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, Tùng Nam cùng một số người bạn.
Có đến vui chơi giải trí tại một quán bar trên địa bàn quận Hải Châu.
Đến dạng sáng ngày 27 tháng 2, một người bên nhóm của Tùng và Nam.
Sang bàn bên cạnh để đòi đổi bàn nhưng không được đồng ý.
Và hai bên xô sát, ném đồ và dùng vỏ chai bia đánh khiến hai người bị thương.
Hai đối tượng khai nhận cả nhóm bỏ trốn từ tháng 5 năm 2022 vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng liên tục đổi nhà trọ, khách sạn để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều tháng lang thang thì đã quyết định ra đầu thú.
Lại một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng nay.
Tại tầng 5 thuộc công ty Hồng Hà, địa chỉ 109 đường Trường Trinh, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân khẩn trương tới hiện trường.
Tổ chức phương tiện dập lửa. Đến khoảng 8 giờ, đám cháy được cơ bản dập tắt.
Không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng cho thuê để kinh doanh văn phòng và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại gì về người, thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra và xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 2.
Vào hồi 10 giờ ngày 10 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực phía đông bắc đảo.
Hải Nam Trung Quốc, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 62 đến 88 km trên giờ.
Giật cấp mười một.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Và dự báo trong 12 giờ tới bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đến 22 h ngày 10 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực phía bắc vịnh Bắc Bộ.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 130 km về phía đông nam.
Cách Hải Phòng khoảng 220 km về phía đông.
Cách Thái Bình khoảng 240 km về phía đông.
Do ảnh hưởng của bão số 2, sáng nay Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh đã có văn bản đề nghị các cơ quan liên quan.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét và cho phép các tàu được chạy từ các tuyến đảo về đất liền tranh.
Trú và kết thúc công việc trước mười 8 h ngày mười tháng 8.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển.
Lưu trú qua đêm tại các điểm du lịch trên biển.
Thời gian tạm ngừng bắt đầu từ 12 h ngày 10 tháng 8.
Tại Hải Phòng, tính đến chiều qua đã kiểm đếm và thông báo cho hơn 2.000 phương tiện.
Với tổng số hơn 8.700 lao động đang hoạt động và neo đậu trên khu vực biển Hải Phòng.
Về diễn biến của bão số 2 để chủ động phòng tránh.
Hiện trên khu vực biển Hải Phòng có 407 phương tiện với gần 1.300 lao động đang hoạt động.
Tỉnh Nghệ An cũng đã tổ chức quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra, giả soát nhà ở không an toàn, các khu vực dân cư ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét.
Sẵn sàng các phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.